Hưởng ứng Ngày Quốc tế Đa dạng sinh học 22 tháng 5, Ngày Môi trường Thế giới mùng 5 tháng 6.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và các cơ quan liên quan tổ chức chiến dịch bảo vệ môi trường trong hoạt động du lịch mang tên Biển Việt Nam Xanh.
Chiến dịch sẽ được tổ chức đồng loạt tại 5 tỉnh thành ven biển miền Trung: Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Trị, Đà Nẵng.
Từ ngày 18 tháng 5 cho đến ngày 26 tháng 5.
Lễ phát động sẽ diễn ra vào 6 giờ 30 phút ngày 18 tháng 5 tại quảng trường Bình Minh, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Sau lễ phát động là chiến dịch ra quân dọn vệ sinh biển Cửa Lò, Nghệ An, các tỉnh Thanh Hóa, Quảng Bình, Quảng Trị.
Thành phố Đà Nẵng cũng đồng loạt tổ chức các hoạt động hưởng ứng.
Chiến dịch nhằm thu hút đông đảo đoàn viên thanh niên Việt Nam chung tay dọn sạch môi trường biển.
Đổi lấy nước sạch Uniaqua gửi cho các vùng miền nằm trong chương trình chống hạn hán và xâm ngập mặn.
Trong khuôn khổ chiến dịch sẽ diễn ra các hoạt động như trao 5 công trình thanh niên góp phần bảo vệ biển xanh.
Suất học bổng cho con em ngư dân học giỏi vượt khó, 170 thùng rác cho 5 địa phương.
Với thông điệp thêm một thùng rác thêm sạch biển xanh, với mong muốn tạo nên dấu ấn và sức lan tỏa.
Sau chiến dịch biển Việt Nam xanh, tại các địa phương sẽ diễn ra các hoạt động hưởng ứng.
Chung tay xây dựng môi trường du lịch xanh, sạch, thúc đẩy du lịch phát triển bền vững.
Trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của đất nước.